Tại Hà Nội đã diễn ra lễ kỷ niệm 40 năm ngày thành lập Ủy ban Olympic Việt Nam 20 tháng 12 năm 1976, 20 tháng 12 năm 2016 và đón nhận huân chương lao động hạng 3.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ đã đến dự buổi lễ. Trải qua 40 năm hình thành và phát triển, Ủy ban Olympic Việt Nam đã đạt được nhiều thành tựu.

Quốc tế, đoàn kết, năng động, sáng tạo, hăng hái thi đua, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước giao phó và thực hiện tốt nghị quyết Đại hội đại biểu Ủy ban Olympic Việt Nam trong các nhiệm kỳ tiếp theo.